Bất ngờ kiểm tra một căn nhà ở ấp Công nghiệp xã Tân Hải, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Phú Tân phối hợp cùng các đơn vị liên quan đã bắt quả tang nhiều đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền bằng hình thức trực tuyến.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 20 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền bằng hình thức trực tuyến. Ngoài ra còn thu giữ thêm một TV, một đầu thu phát sóng internet dùng để xem đá gà trực tuyến và trên 46 triệu đồng, 16 điện thoại di động, 17 xe mô tô. Các đối tượng tham gia chủ yếu là người địa phương và các địa bàn giáp ranh. Được biết, tụ điểm tệ nạn này đã từng bị xử lý về hành vi tổ chức đá gà ăn tiền.